Khoảng 23 h 30 phút ngày 19 tháng 4, Công an tỉnh Lai Châu nhận được tin báo một du khách người Anh bị lạc trong rừng quốc gia Hoàng Liên, đoạn giáp ranh giữa địa phận hai tỉnh Lai Châu và Lào Cai.
Sau gần 10 giờ nỗ lực tìm kiếm thì lực lượng chức năng tỉnh đã cứu hộ thành công nam du khách này.
Khoảng 23 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4, Công an tỉnh Lai Châu nhận được tin báo một du khách người Anh bị lạc trong rừng quốc gia Hoàng Liên, đoạn giáp ranh giữa địa phận hai tỉnh Lai Châu và Lào Cai.
Lực lượng chức năng tỉnh Lai Châu đã cử 52 cán bộ chiến sĩ công an và cán bộ y tế phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai tổ chức tìm kiếm xuyên đêm.
Đến 8 giờ ngày 20 tháng 4 đã tìm thấy du khách bị lạc tại bìa rừng khu vực đỉnh đèo Ô Quy Hồ, thuộc địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Kiểm tra nhanh tại chỗ, người này chỉ bị mệt mỏi, trên người có nhiều vết xây sát, điện thoại hết pin.
Lực lượng cứu nạn đã cung cấp đồ ăn, thức uống cho du khách.
Được biết, du khách bị lạc 18 tuổi đi du lịch một mình vào rừng quốc gia Hoàng Liên, khám phá từ 8 giờ ngày 19 tháng 4.
Anh bắt đầu bị lạc và mất phương hướng trong rừng vào 23 h 30 phút cùng ngày.
Sau khi được tìm thấy, du khách này đã viết thư cảm ơn các chiến sĩ công an Việt Nam.
Mưa to kèm theo rông lốc từ đêm ngày 19 tháng 4 đã gây ra nhiều thiệt hại về nhà cửa và cây trồng trên địa bàn tỉnh Yên Bái và Cao Bằng.
Ngay sau thiên tai, lực lượng chức năng các địa phương đã khẩn trương thống kê thiệt hại, đồng thời giúp người dân khắc phục hậu quả.
Mưa to kèm dông lốc đã gây nhiều thiệt hại, chủ yếu ở huyện Lục Yên và huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái.
Trong đó có 2 người bị thương nhẹ đều của huyện Lục Yên, 150 nhà ở và 2 nhà xưởng bị đổ sập và tốc mái.
Trong đó huyện Lục Yên có 147 nhà với 3 nhà bị sập đổ hoàn toàn, huyện Văn Chấn có 3 nhà tốc mái.
Mưa rông lốc cũng làm thiệt hại hơn 224 hecta ngô và cây lâm nghiệp, thiệt hại ước tính khoảng 2,5 tỷ đồng.
Ngay sau thiên tai, lực lượng chức năng các địa phương đã khẩn trương thống kê và khắc phục thiệt hại, thăm hỏi, động viên gia đình người bị thương.
Riêng đối với các nhà bị đổ sập hoàn toàn, địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ để giúp các hộ dân dọn dẹp vệ sinh, dựng lán tạm, ổn định cuộc sống.